Tại xã Tân Thái, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, Hội Nhà báo Việt Nam phối hợp với tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm trường dạy làm báo Huỳnh Thúc Kháng.
Dự buổi lễ có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, đại diện các ban bộ ngành trung ương, tỉnh Thái Nguyên và các thế hệ người làm báo trên cả nước.
Cách đây 70 năm, ngày 4 tháng 4 năm 1949, Chủ tịch Hồ Chí Minh sáng lập đặt tên và chỉ thị cho Tổng bộ Việt Minh thành lập trường dạy làm báo Huỳnh Thúc Kháng.
Do đồng chí Đỗ Đức Dục, Phó Bí thư Tổng bộ Việt Minh làm giám đốc, đồng chí Xuân Thủy làm phó giám đốc.
Do hoàn cảnh kháng chiến, trường chỉ tổ chức duy nhất được một khóa học ngắn hạn gồm 42 học viên.
Giảng viên của lớp là các lãnh đạo như Trường Trinh, Võ Nguyên Giáp, Hoàng Quốc Việt.
tại buổi lễ các đại biểu đã thực hiện nghi thức khánh thành
Các đại biểu đã thực hiện nghi thức khánh thành bia di tích quốc gia địa điểm trường dạy làm báo Huỳnh Thúc Kháng.
Tại xã Tân Thái, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên và đón nhận bằng xếp hạng di tích quốc gia địa điểm trường dạy làm báo Huỳnh Thúc Kháng.
Cũng tại buổi lễ, Bảo tàng Báo chí Việt Nam đã khai mạc triển lãm chuyên đề về trường dạy làm báo Huỳnh Thúc Kháng.
Với những hình ảnh hiện vật có giá trị lịch sử đặc biệt đối với nền báo chí cách mạng Việt Nam.